Sở Công Thương Tp Hcm vừa yêu cầu các chợ đầu mối nông sản thực phẩm trên địa bàn.
Thực hiện nghiêm việc sơ chế đóng gói hàng hóa khi đưa vào chợ nhằm hạn chế lượng rác thải tại các chợ.
Theo đó, đến hết tháng 9 này, ba chợ đầu mối là Thủ Đức, Hóc Môn, Bình Điền.
Phải đảm bảo các mặt hàng được sơ chế, đóng gói trước khi đưa vào chợ.
Đến hết năm 2018, phải cơ bản hoàn thành việc hàng hóa đưa vào chợ đã được sơ chế đóng gói.
Nghiêm cấm việc kinh doanh hàng hóa chưa được sơ chế đóng gói.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Hiện nay tại ba chợ đầu mối này có đến 90% là rác từ sơ chế nông sản tại chợ.
Mỗi tháng phải bỏ ra khoản chi phí hơn 2 tỷ đồng để thu gom, vệ sinh.
Tiêu độc khử trùng, vận chuyển, xử lý rác.